Thưa quý vị, dư luận vẫn chưa hết bàng hoàng phẫn nộ về vụ việc bé gái 8 tuổi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tử vong do bị bạo hành.
Thì tiếp tục trong những ngày gần đây lại thêm một vụ việc khiến dư luận hết sức bức xúc.
Một bé gái 3 tuổi đã bị người bạn trai của mẹ bé dùng 9 cái đinh găm vào đầu.
Và hiện tại sức khỏe của cháu bé được các bác sĩ tiên lượng là tình trạng rất nặng.
Vâng, thực sự là không thể tưởng tượng nổi.
Nỗi đau và tổn hại gây ra cho trẻ em luôn là tội ác gây phẫn nộ nhất.
Đáng bị trừng phạt nhất và khó tha thứ nhất.
Cộng đồng mạng trong những giờ vừa qua cũng đã liên tục bày tỏ sự bàng hoàng, xót xa và phẫn nộ.
Cực kỳ phẫn nộ, tên này không phải người rồi, hy vọng bản án kịch khung.
Tận cùng của sự dã man.
Con quỷ đội lốt người không bằng loài cầm thú.
Loại người này nên cách ly vĩnh viễn ra khỏi xã hội.
Nếu bé gái mệnh hệ gì cần xử lý.
Đối với hành động man dợ này.
Dùng mình với tội ác của kẻ man dợ này.
Hành vi thật tàn độc và phi nhân tính.
Không thể tưởng tượng được.
Tại sao con người lại có thể hành động tàn ác, dã man như vậy?
Với một em bé 3 tuổi.
Bất bình, xót xa.
Là cảm xúc chung của cư dân mạng.
Trước hành vi tàn ác của đối tượng Nguyễn Trung Huyên.
Đối với bé gái 3 tuổi.
Điều đáng nói, đối tượng này đã 4 lần hành hạ cháu bé.
Những thủ đoạn tàn nhẫn nhất.
Ba đinh vít.
Uống thuốc trừ sâu.
Đánh gãy tay.
Và mỗi lần như vậy.
Cháu bé đều phải nhập viện cấp cứu.
Vào ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Trung Huyên.
Để làm rõ về hành vi giết người.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đề nghị.
Cần phải xử lý thật nghiêm.
Đối với đối tượng này.
Hoàn toàn đồng ý với quyết định.
Của các cơ quan chức năng.
Mong pháp luật trừng trị nghiêm khắc.
Để những trường hợp tương tự không còn xuất hiện nữa.
Mong cơ quan chức năng.
Có mức án thật nặng cho tên này.
Và tăng khung phạt thật cao.
Cho hành vi bạo hành trẻ em.
Không còn từ nào để diễn tả.
Những vụ án bạo hành trẻ em gần đây.
Có vẻ không đủ sức răn đe.
Những con thú đội lốt người.
Thực hiện hành vi tàn bạo như vậy.
đối với những đứa trẻ.
Mong pháp luật phải xử lý thật nghiêm, thật mạnh.
Hình phạt phải làm cho chúng suy nghĩ.
Mỗi khi ra tay bạo hành các bé.
Tình trạng bạo lực trẻ.
Em trong gia đình.
Đang là một vấn nạn.
Quy định pháp luật của Việt Nam.
Về bảo vệ trẻ em đã rất tiến bộ.
Cùng với quy định những chế tài xử lý.
Ở cấp độ hành chính và hình sự.
Trao đổi với báo chí.
Ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhấn mạnh.
Cần phải tăng cường công tác tuyên truyền báo chí.
Đối với những hình phạt.
Mà tội phạm xâm hại trẻ em phải gánh chịu.
Cần phải tăng cường giáo dục pháp luật.
Để làm sao cho tất cả mọi người dân.
Tất cả các bậc cha mẹ.
Các thành viên trong gia đình.
Khi có hành vi nóng giận hoặc chút giận.
Chà đạp trẻ em thì phải hiểu rằng.
Pháp luật luôn luôn nghiêm trị.
Và có thể phải chịu án nặng nhất của pháp luật.
Khi gây tổn hại cho trẻ em. 111.
Là tổng đài quốc gia bảo vệ trẻ em.
Mong rằng nhiều người dân và trẻ em.
Biết đến tổng đài này.
Để kịp thời ngăn chặn tình trạng.
Gây tổn hại cho trẻ em.
Và giảm bớt nguy cơ trẻ bị mất đi tính mạng.
Hiện, nhiều ý kiến cư dân mạng.
Cũng chia sẻ mong muốn rằng.
Một phép màu sẽ đến với sức khỏe của cháu bé.
Mạnh mẽ lên cô bé.
Mong con vượt qua cửa tử.
Và mong rằng.
Kẻ gây ra nỗi đau cho con.
Cả về thể xác lẫn tinh thần sẽ bị nghiêm trị.
Cầu mong bé mau khỏe lại.
Mong pháp luật có những biện pháp mạnh.
Để bảo vệ trẻ em.
Cô cầu mong cho con thoát khỏi ải tử thần.
Cầu xin phép mầu nhiệm đến với con.
Để con chứng kiến.
Kẻ ác độc bị trừng trị.
Những câu.
Đẫm nước mắt khi trẻ bị bạo hành.
Bằng những hành vi tàn ác.
Hiện đang gây bức xúc trong dư luận.
Bạn suy nghĩ gì về nội dung này?
Hãy để lại ý kiến trên fanpage.